Ngày 30 tháng 6, một vụ việc đau lòng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi cháu bé ra đời đã tử vong nhưng có nhiều vết khâu trên cổ.
Và dư luận càng cảm thấy sốc hơn khi bác sĩ trực cấp cứu sản khoa trong sự vụ.
lại là bác sĩ chuyên ngành răng hàm mặt.
Người dân thêm một lần nữa hoang mang trước thực trạng thiếu bác sĩ chuyên khoa.
Bác sĩ được bổ nhiệm vị trí không đúng chức năng ở các bệnh viện tuyến dưới.
Mỗi năm, nước ta đào tạo khoảng 8.000 bác sĩ đa khoa.
Trong đó sẽ có nhiều bác sĩ được đào tạo tiếp chuyên khoa 1 và chuyên khoa 2.
Thế nhưng, việc thiếu bác sĩ chuyên khoa ở tuyến huyện lại không phải là tình trạng mới đây.
Để làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Nguồn nhân lực y tế phải có đủ về số lượng, cơ cấu và phân bổ hợp lý.
Bảo đảm trình độ chuyên môn theo nhiệm vụ được giao.
Thế nhưng hiện nay ở nước ta, đội ngũ bác sĩ thiếu về số lượng và cơ cấu lại không hợp lý.
Nếu bất cập vướng mắc này không được giải quyết tháo gỡ.
Sẽ dẫn đến sự thiếu công bằng trong tiếp cận và sử dụng các dịch vụ y tế.
Ảnh hưởng chất lượng khám chữa bệnh tuyến dưới, gây nên tình trạng quá tải ở các bệnh viện tuyến trên.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 6, một vụ việc đau lòng đã xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Khi một cháu bé ra đời đã tử vong sau sinh với nhiều vết khâu trên cổ.
Đặc biệt là bác sĩ trực cấp cứu sản khoa trong vụ việc này lại là bác sĩ chuyên ngành răng hàm mặt.
Người dân thêm một lần nữa hoang mang trước thực trạng thiếu bác sĩ chuyên khoa.
Bác sĩ được bổ nhiệm ở vị trí không đúng chức năng tại các bệnh viện tuyến dưới.
Mỗi năm, nước ta đào tạo 8 bác sĩ đa khoa.
Trong đó sẽ có nhiều bác sĩ được đào tạo tiếp chuyên khoa 1 và chuyên khoa 2.
Thế nhưng việc thiếu bác sĩ chuyên khoa ở tuyến huyện lại là câu chuyện đã diễn ra từ lâu.
Xin được chân thành cảm ơn giáo sư đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, việc thiếu các bác sĩ chuyên khoa ở tuyến huyện thì.
Khiến cho chúng ta phải đối mặt với những vấn đề gì?
Quả thực là rất là khó khăn, đúng không ạ?
Khi mà khám không đúng chuyên khoa và điều trị không đúng chuyên khoa.
Thì chúng ta không đạt được đúng cái kết quả chuyên môn như chúng ta mong muốn.
Thì chắc chắn là nó sẽ gây ra những cái hậu quả.
Ví dụ như là chuyên khoa mà cấp theo chứng chỉ hành nghề.
Mà chúng ta khám trái với lại các cái lĩnh vực chuyên khoa mà chúng ta được đào tạo.
Thì đương nhiên nó sẽ xảy ra nguy cơ xảy ra các cái sai sót sẽ lớn.
Nước ta thì có hệ thống các trường đại học y.
Và mỗi năm thì đào tạo ra trường rất nhiều bác sĩ với những chuyên khoa riêng biệt.
Vậy thì tại sao chúng ta vẫn cứ phải đối mặt với tình trạng là
Nguồn nhân lực này bị thiếu ở các tuyến huyện.
Vấn đề là chúng ta liệu có thiếu bác sĩ chuyên khoa cho các tuyến y tế cơ sở hay không?
Thì theo tôi thì cần phải phân định rõ ràng.
Đối với tuyến cơ sở như tuyến xã phường thì chúng ta lại không cần bác sĩ chuyên khoa.
Chúng ta cần bác sĩ gia đình, tức là làm cái nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Và sàng lọc để chuyển đến các tuyến trên.
Thế và ở tuyến trên thì chúng ta càng ngày càng đi sâu.
Ví dụ như là các tuyến huyện thì cần các bác sĩ chuyên khoa rộng hoặc là đa khoa hẹp.
Sau tuyến tỉnh thì cần chuyên khoa.
Và tuyến trung ương thì cần đi sâu các chuyên khoa nhỏ hơn nữa trong hệ thống các chuyên ngành.
Chúng ta có gặp phải những khó khăn nào trong câu chuyện đào tạo và xây dựng đội ngũ bác sĩ chuyên khoa hay không?
Cái vấn đề là chúng ta phân bổ các cái chỉ tiêu và đào tạo các chuyên khoa.
Mỗi chuyên khoa chỉ tiêu bao nhiêu hàng năm.
Thì không phụ thuộc vào.
Cái nhu cầu thực tế của xã hội.
Mà phụ thuộc vào cái năng lực đào tạo của cái cơ sở đào tạo đó.
Ví dụ như có chuyên khoa hàng năm mà chúng tôi nhận được cả trên 100 hồ sơ.
Nhưng mà chỉ tiêu của giao thì chỉ có khoảng độ mấy chục thôi.
Thế như vậy là chúng ta đào tạo theo cái.
Cái phân bổ chỉ tiêu hiện nay là theo cái năng lực của cơ sở đào tạo.
Quy định một giáo sư thì được đào tạo bao nhiêu, đúng không ạ?
Một tiến sĩ được đào tạo bao nhiêu?
Một bác sĩ chuyên khoa 2 được đào tạo bao nhiêu?
Chứ chúng ta không theo cái nhu cầu của từng địa phương.
Của từng bệnh viện và của từng chuyên ngành.
Cái đấy là cái mà vấn đề lớn chúng ta phải giải quyết.
Cái ví dụ cụ thể là cơ sở đào tạo của chúng tôi thì đào tạo theo cái năng lực của từng bộ môn.
Từng chuyên ngành.
Thế và hầu như không.
Không có những cái thông tin về cái nhu cầu của các tuyến, các tỉnh là bao nhiêu.
Và chỉ biết là được cung cấp.
Chỉ tiêu cho từng chuyên ngành thì chúng tôi công bố chỉ tiêu tuyển sinh là như vậy.
Thì đấy là cái hiện trạng của chúng ta hiện nay.
Vậy thì làm thế nào để có được lời giải cho cái bài toán cân đối giữa việc phân bổ đào tạo và nhu cầu của xã hội?
Cái giải pháp thì tôi đề xuất có mấy cái giải pháp.
Giải pháp thứ nhất, như tôi đề xuất là phải có cái trung tâm, một cái đơn vị trực thuộc bộ hoặc có thể trực thuộc chính phủ.
Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực Quốc gia.
Và chuyên ngành nghiêng ngành y chúng ta cũng cần có một cái trung tâm như vậy.
Xác định cái nhu cầu của từng tỉnh, từng bệnh viện trong một tỉnh.
Xem là cái nhu cầu bác sĩ chuyên khoa là bao nhiêu.
Một bệnh viện tuyến huyện ở một cái tỉnh nào đấy cần những bác sĩ chuyên khoa nào.
Và một tỉnh là phải nắm được các bệnh viện trong cái tỉnh của mình quản lý.
Đúng không ạ.
Thiếu những bác sĩ chuyên khoa nào, ở bệnh viện nào, ở cấp độ như thế nào.
Và từ đó thì có lập ra cái kế hoạch để mà có dự kiến đào tạo bổ sung nguồn nhân lực.
Cái đấy cái mà hiện nay chúng ta đang.
Tôi nghĩ là vấn đề này nó mang tính chất chiến lược và dài hạn.
Thế trước mắt ấy, để có cái giải pháp ngay trong ngay năm nay và trong nhiều năm tới.
Thì chúng ta tăng cường cái đào tạo theo địa chỉ.
Hiện nay thì cái xu hướng xã hội hóa của chính phủ đang được thực thi rất là triệt để.
Thì tạo cái điều kiện tự chủ cho các trường đại học, đúng không ạ?
Chúng tôi tự xác định chỉ tiêu dựa trên cái năng lực của mình.
Thế và sau đó thì được phép ký kết hợp đồng với các tỉnh.
Và các tỉnh thì dựa trên cái nhu cầu các chuyên khoa.
Trong cái hệ thống y tế của mình.
Từng thậm chí từng bệnh viện, từng khoa phòng của bệnh viện đó.
Cần những bác sĩ chuyên khoa gì?
Thì ký hợp đồng với các cơ sở đào tạo.
Thế như vậy chúng ta sẽ cho ra một cái sản phẩm.
Họ làm việc chính xác từng bệnh viện, chính xác từng khoa phòng của bệnh viện.
Như vậy nó đáp ứng cái nhu cầu của xã hội.
Và tránh cái sự thất thoát.
Và tránh cái việc mà chúng ta đào tạo mà không ra nó lãng phí cái nguồn lực.
Và cái giải pháp thứ ba.
Thì tôi nghĩ là cái mô hình của cái đề án 585.
Chúng ta có thể nâng lên một bước.
Thể chế hóa, luật hóa cái trách nhiệm xã hội của các cái bác sĩ trẻ.
Như vậy là chúng ta cũng đáp ứng cái nhu cầu.
Đặc biệt là những cái tuyến cơ sở, tuyến dưới mà những vùng khó khăn.
Xin cảm ơn những chia sẻ của giáo sư.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, xin cảm ơn chị.
Để làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Nguồn nhân lực y tế phải có đủ về số lượng, cơ cấu và phân bổ hợp lý.
Bảo đảm trình độ chuyên môn theo nhiệm vụ được giao.
Thế nhưng hiện nay ở nước ta, đội ngũ bác sĩ thiếu về số lượng và cơ cấu thì lại không hợp lý.
Nếu bất cập vướng mắc này không được giải quyết tháo gỡ sẽ dẫn đến sự thiếu công bằng.
Trong tiếp cận và sử dụng các dịch vụ y tế.
Ảnh hưởng đến chất lượng khám chữa bệnh tuyến dưới.
Gây nên tình trạng quá tải ở các bệnh viện tuyến trên.